10 bị can trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An khởi tố để tiến hành điều tra.
Đường dây này do Hoàng Ngọc Sơn, Nguyễn Quốc Sơn và Lê Xuân Hạnh cầm đầu.
Sau thời gian xác lập chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng cùng chú.
Tại thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An về hành vi đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Thu giữ 15 điện thoại di động, nhiều sổ ghi số lô số đề và các tăng vật khác.
Qua đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch.
Để đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề từ tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt giữ là hơn 20 tỷ đồng.
Riêng ngày bị bắt giữ, các đối tượng đã sử dụng tổng số tiền hơn 600 triệu đồng để đánh bạc.
Chiều ngày 12 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh.
Tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Hà Quang Danh, 25 tuổi.
Trú tại phường 9 thành phố Trà Vinh về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo kết quả điều tra, chiều ngày 31 tháng 5, xe cấp cứu chở bệnh nhân từ bệnh viện Chợ Rẫy.
Thành phố Hồ Chí Minh về bệnh viện Thiên Ân, thành phố Trà Vinh.
Khi đến phường 7 thành phố Trà Vinh thấy có hai xe mô tô chạy cùng chiều phía trước.
Nên tài xế bấm còi ưu tiên và vượt lên phía trước.
Sau đó thì nhóm người này chạy theo chặn xe, dùng gạch đá ném làm hư hỏng xe cấp cứu rồi bỏ chạy.
Nhận được tin báo, công an thành phố Trà Vinh vào cuộc điều tra và triệu tập Hà Quang Danh.
Nguyễn Thị Mỹ Chi, 20 tuổi và Huỳnh Thúy Nhi, 24 tuổi, đều trú tại tỉnh Trà Vinh lên làm việc.
Tại cơ quan công an, Danh đã thừa nhận hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối với Chi và Nhi, cơ quan công an tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào tối qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khám xét nhà riêng của ông Phan Văn Thắng, 67 tuổi.
Nguyên trưởng phòng kiểm sát điều tra án kinh tế chức vụ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Tại khu phố Tam Hòa, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Ông Thắng bị cơ quan an ninh điều tra câu lưu trong trường hợp khẩn cấp.
Để điều tra vụ việc liên quan đến một vụ án giám định thiệt hại tài sản.
Ông Phan Văn Thắng cũng là anh ruột của ông Phan Văn Thanh.
Nguyên trưởng phòng tài chính kế toán trường Đại học Đồng Nai vừa bị bắt tạm giam.
Trước khi bị bắt thì ông Thanh liên tục khiếu nại về kết quả thiệt hại bị Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy cáo buộc.
Sai phạm tài chính ở trường Đại học Đồng Nai hơn 63 tỷ đồng, gây thất thoát tài sản nhà nước.
Sau đó thanh tra nhà nước vào kết luận thiệt hại chỉ còn hơn 37 tỷ đồng.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Đặng Thành Nam sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại khối 2.
Thị trấn Hương Khê, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng Trần Thị Vĩnh Trân sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại 135 Lê Hồng Phong.
Phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Đinh Ngọc Trúc, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại phường Đập Đá.
Thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày trái. Số máy đường dây nóng.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.